Các trường hợp mất răng lâu ngày sẽ dẫn đến hiện tượng tiêu xương.
Nếu xương bị tiêu nhiều hoặc màng xoang xuống thấp sẽ khiến chiều cao xương còn lại không đủ chỗ cắm trụ implant.
Khi đó, bạn cần thực hiện nâng xoang.
Nâng xoang trong implant là phương pháp phẫu thuật bổ sung xương thật hoặc xương nhân tạo vào giữa xoang hàm trên và xương hàm răng.
Nhằm tạo điều kiện cần thiết cho việc cắm trụ implant.
Nâng xoang là kỹ thuật nha khoa phức tạp, đòi hỏi cần thực hiện bởi bác sĩ chuyên khoa giỏi tại các bệnh viện hay phòng khám lớn.
Vậy khi nào cần nâng xoang? Nâng xoang có những vấn đề liên quan gì và nâng xoang có nguy hiểm không?
Hãy cùng bác sĩ Đỗ Như Chuyên, chuyên gia cấy ghép implant tại nha khoa Lạc Việt Intech tìm hiểu ngay sau đây.
Đầu tiên chúng ta cần tìm hiểu xoang hàm cấu trúc như thế nào.
Xoang hàm đó là hai cấu trúc rỗng, có một lớp màng mỏng ở bên trong.
Bao quanh cái xoang hàm, có tác dụng đó là lưu thông không khí và làm giảm thể tích của khối xương hàm trên.
Vị trí của xoang hàm thì nằm ở phía trên của vùng răng hàm lớn hàm trên và nằm trong cái khối xương hàm trên.
Xoang hàm thì khi mà mình mất răng, xoang hàm sẽ có xu hướng là sẽ đi xuống dưới.
Lấn vào cái phần xương của cái phần răng thật của mình. Từ đó gây ra tình trạng mỏng xương hàm.
Cho nên là khi mà chúng ta cấy ghép implant.
Thì rất là phải để ý đến cái xoang.
Chụp phim CT để khảo sát chính xác xem là độ dày xương tại vị trí đó là bao nhiêu.
Đó là cấu trúc của xoang hàm.
Chính vì cấu trúc bên trong nó rỗng cho nên là chúng ta có thể can thiệp vào cái vùng xoang này để có thể thu nhỏ cái xoang đấy lại.
Bằng cách nào? Đó là mình sẽ dùng kỹ thuật nâng xoang, vén màng xoang và sẽ đưa xương ghép vào.
Từ đó làm nhỏ cái phần xoang hàm của mình lại và tăng cái thể tích xương tại vị trí vùng cấy.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc.
Đặt implant ở đúng vị trí và đúng cái hướng thuận lợi. Sau này mình sẽ làm phục hình.
Vậy thì khi nào cần thực hiện nâng xoang?
Không phải trường hợp nào cũng cần thực hiện nâng xoang.
Nâng xoang thì thường được thực hiện trong các chỉ định của cấy implant ở vùng răng hàm hàm trên.
Và những trường hợp mà khi mà bị mất răng lâu ngày.
Hoặc là cái xương hàm mỏng do bản thân cái người đó xương hàm nó mỏng.
Thì mình sẽ cần thực hiện kỹ thuật nâng xoang.
Còn trong những trường hợp mà xương hàm nó đủ độ dày.
Thì mình sẽ không cần phải thực hiện kỹ thuật này.
Thì những cái trường hợp mà khiến cho cái xương hàm của mình nó mỏng ấy.
Thì nó bao gồm đó là khi mà răng bệnh nhân nó bị viêm nhiễm quá nhiều và để lâu ngày.
Thì khi mà răng nó viêm nhiễm, nó lung lay.
Nó sẽ khiến cho cái khối viêm này nó lan rộng ra và nó càng làm tiêu xương của bệnh nhân nhiều hơn.
Cho nên là càng để lâu ấy, thì cái xương hàm nó càng mỏng.
Mà rất nhiều người nói với tôi đó là khi mà người ta phải để cái răng nó thật là lung lay.
Thật là mõm thì người ta mới tiến hành nhổ cái răng đấy đi.
Nhưng mà chính vì cái quan niệm đó dẫn đến cái việc đó là xương hàm nó càng ngày càng mỏng.
Và đến mức nó mỏng đến mức mà chúng tôi sẽ phải nâng rất là nhiều và ghép rất là nhiều xương mới có thể cấy ghép được.
Trường hợp thứ hai mà có thể dẫn đến bị mỏng xương hàm và mình phải nâng xoang.
Đó là khi mà mình răng đấy mặc dù không viêm nhiễm nhưng mà khi mình mất răng lâu ngày mà mình không trồng lại ấy,
Thì cái xoang hàm nó sẽ có xu hướng nó sẽ lan rộng ra và nó sẽ lấn xuống cái phần xương thật của cái chỗ mà mình mất răng.
Từ đó thì dẫn đến tình trạng mỏng xương hàm.
Một trường hợp thứ ba mà dẫn đến cái việc mỏng xương hàm đó là do bản thân cái phần màng xoang nó đã lấn xuống từ trước rồi.
Và cái phần xương thật của xung quanh cái răng của bệnh nhân ấy nó cũng rất là ít.
Cho nên là khi mà mất răng ấy, thì chưa cần đợi cái xoang hàm nó lớn xuống thì cái phần xương còn lại nó cũng rất là mỏng.
Thì đấy là ba cái trường hợp mà dẫn đến cái việc đó là xoang hàm nó bị mỏng.
Mà mình cần phải thực hiện kỹ thuật nâng xoang trong cấy ghép implant.
Vậy tại sao mình cần phải nâng xoang trong cấy ghép implant?
Nâng xoang là một thủ thuật cần thiết để có thể tạo nên sự ổn định cho cái implant của mình.
Implant có vững chắc hay không phụ thuộc vào việc đó là xương xung quanh implant nó có tốt hay không.
Thì khi mà xương hàm nó không đủ độ dày, tức là cái phần xương bao quanh implant của mình nó chỉ có ở cái phần cổ implant thôi.
Nó sẽ không có ở phần chóp implant.
Thì cái implant sau một thời gian ăn nhai nó sẽ bị lung lay, bị hỏng hoặc là bị lọt vào trong cái phần xoang hàm.

Chính vì thế cái việc nâng xoang đó là giúp tăng cái thể tích xương theo 3 chiều không gian.
Để có thể tạo điều kiện cho cái implant mình có thể thực hiện chức năng ăn nhai một cách tốt nhất.
Nếu chúng ta không ghép xương, đồng nghĩa với việc là implant của chúng ta sẽ không thể nào vững chắc được.
Giống như việc mà mình trồng cây ấy, thì khi mà mình trồng cây thì cái cây nó còn chắc hay không ấy,
Đó là khi mà có đất xung quanh cái cây đó, để cho rễ của cái cây đó nó bám vào cái phần đất thì nó mới chắc được. Còn
Trong implant giống như vậy, nếu mà cái implant mà không có xương xung quanh thì nó cũng sẽ giống như cái cây không có đất vậy.
Nó sẽ lung lay và sau đó nó sẽ bị rụng.
Vậy thì có những cái kỹ thuật nâng xoang nào?
Hiện nay thì có hai kỹ thuật nâng xoang chính, đó là nâng xoang kín và nâng xoang hở.
Nâng xoang hở đó là kỹ thuật ngày xưa mà mình hay dùng khi mà cái kỹ thuật nâng xoang kín nó chưa được phát triển.
Thì kỹ thuật nong xoang hở là một kỹ thuật mọi người rất hay dùng.
Thường là sẽ dùng trong trường hợp mà mình phải nâng xoang để ghép xương cho nhiều răng liền nhau.
Hoặc là do xương hàm mình quá mỏng và mình sẽ phải tiến hành nâng với một lượng xương ghép đưa vào trong xoang rất là lớn.
Thì chúng ta sẽ thực hiện kỹ thuật nâng xoang hở.
Thì kỹ thuật này nó là kỹ thuật như thế nào?
Đó là mình sẽ mở một cái cửa sổ xương ở phía mặt ngoài của cái phần bản xương chỗ vị trí mình cấy ghép.
Sau đấy thì sẽ khéo léo để vén cái màng xoang lên và sẽ đưa bột xương vào.
Sau đó thì mình sẽ khâu đóng lại cái chỗ vị trí mà mình.
Vừa đưa bộ xương vào xong.
Kỹ thuật thứ hai đó là kỹ thuật nâng xoang kín.
Kỹ thuật này thì tại nha khoa Lạc Việt thì rất hay được áp dụng và sử dụng.
Vì nó can thiệp tối thiểu, ít sang chấn cho bệnh nhân hơn.
Và nó đem lại cái kết quả nó cũng không kém gì so với kỹ thuật nâng xoang hở.
Tại nha khoa Lạc Việt thì đang áp dụng kỹ thuật nâng xoang kín bằng thủy lực.
Tức là chúng tôi sẽ dùng cái áp lực nước để có thể nhẹ nhàng vén cái màng xoang lên.
Tách ra khỏi cái phần xương của cái thành xoang mà nó sẽ không bị rách.
Từ đó thì hạn chế những cái rủi ro có thể xảy ra như là thủng xoang hay như là rách cái màng xoang đấy.
Về kỹ thuật nâng xoang kín thì cái quy trình làm nó sẽ khác so với kỹ thuật nâng xoang hở.
Chúng tôi sẽ tiến hành nâng xoang trực tiếp từ cái vị trí khoan cấy đặt implant.
Đầu tiên thì chúng tôi sẽ tiến hành tạo một cái lỗ tại vị trí khoan.
Tiếp cận đến cái màng xoang.
Sau đấy thì chúng tôi sẽ mở rộng cái lỗ ra vừa bằng kích thước của cái implant.
Sau đấy sẽ dùng áp lực của thủy lực, một bộ nâng xoang của thủy lực.
Để có thể bơm nước vào cái khoảng trống giữa cái màng xoang và cái xương thành xoang.
Từ đấy thì nó sẽ đẩy cái phần màng xoang từ từ lên, tách ra khỏi cái phần xương của cái thành xoang.
Sau khi mà đã đẩy lên một mức mà vừa đủ thì chúng tôi tiến hành sẽ đưa bột xương vào qua cái vị trí, qua cái lỗ cấy ghép.
Cái kỹ thuật này thì nó sẽ là kỹ thuật vi phẫu.
Khi mình làm mình sẽ không phải sang chấn nhiều, không phải lật vạt rộng.
Bệnh nhân sẽ ít bị chảy máu hơn.
Sau khi mà chúng tôi đưa bột xương vào xong thì sẽ tiến hành đặt cái trụ implant.
Theo đúng như cái vị trí, kích thước và cái hướng như mình đã dự kiến ở trên phim 3D.
Thì cái kỹ thuật nâng xoang kín này nó có rất nhiều ưu điểm.
Như tôi đã nói ở trên đó là.
Nó sẽ ít chảy máu hơn này, xâm lấn ít hơn và cái kỹ thuật nâng xoang kín nó cũng rất là an toàn.
Bởi vì mình nâng bằng áp lực nước ấy, thì cái khả năng rủi ro mà bị rách cái màng xoang nó rất là thấp.
Vậy thì nâng xoang kín được áp dụng trong những trường hợp nào?
Thì tại nha khoa Lạc Việt chúng tôi thì luôn luôn ưu tiên những cái kỹ thuật gì mà nó sang chấn ít nhất cho bệnh nhân.
Cho nên là nâng xoang kín chúng tôi áp dụng trong hầu hết tất cả những trường hợp mà cần phải nâng xoang trong cấy ghép implant.
Chỉ có một vài trường hợp mà chúng tôi bắt buộc phải sử dụng kỹ thuật nong xoang hở.
Ví dụ như là trong kỹ thuật mà cái implant toàn hàm mà chúng tôi cần phải có những cái vị trí cần phải ghép rất là nhiều xương ấy.
Thì chúng tôi sẽ tiến hành nâng xoang hở.
Hoặc là khi mà cái xoang hàm của bệnh nhân tại vị trí cấy nó có những cái cấu trúc giải phẫu bất thường.
Ví dụ như là cái vách ngăn xoang hoặc là cái đáy xoang nó quá gồ ghề.
Khiến cho việc nâng xoang kín gặp nhiều khó khăn thì chúng tôi sẽ chuyển sang là nâng xoang hở.
Sau khi nâng xoang, kể cả kỹ thuật kín hay hở thì mình cần phải chăm sóc như thế nào?
Đấy cũng là một câu hỏi mà rất nhiều người đặt ra cho tôi.
Sau khi nâng xoang kín cũng như là nâng xoang hở để mình cấy ghép implant ấy.
Thì cái việc chăm sóc nó cũng tương tự như việc của mình cấy ghép implant thông thường.
Đó là đầu tiên chúng ta cần phải có những cái kiêng khem nhất định.
Thứ nhất đó là thuốc lá.
Các bạn cần phải tránh hút thuốc lá.
Và kiêng hút thuốc lá trong thời gian 3 tháng mà cái implant nó tích hợp xương.
Nếu mà bỏ luôn thì càng tốt.
Cái yếu tố thứ hai, kể cả thuốc lào nhé.
Thuốc lào hay bất kỳ một cái khói thuốc nào đấy thì nó cũng sẽ khiến cho cái việc mà lành thương nó chậm hơn so với cả bình thường.
Và có thể gây ra hở mép vết thương hoặc là khiến cho cái implant nó bị mất tích hợp.
Nó làm tăng cái tỷ lệ mà thất bại của implant hơn.
Cái kiêng khem thứ hai đó là mình nên kiêng uống rượu bia trong 5 ngày đầu tiên.
Bởi vì 5 ngày đầu tiên là 5 ngày mà mình cần phải uống thuốc kháng sinh chống viêm.
Để cho cái vị trí phẫu thuật ấy, nó tránh nhiễm khuẩn và lành thương một cách tốt hơn.
Thì các bạn nên kiêng uống rượu bia trong 5 ngày đầu.
Cái chăm sóc thứ hai đó là mình nên hạn chế súc miệng nhiều trong hôm đầu tiên.
Tại vì sau hôm đầu tiên sau khi phẫu thuật ấy, thì có thể nó sẽ hơi hơi rỉ một ít máu.
Nhưng mà nếu mình súc miệng quá nhiều ấy, thì cái việc cầm máu nó sẽ khó khăn hơn.
Cho nên là mình nên hạn chế không nên súc miệng quá nhiều.
Và ngoài những cái mà mình chăm sóc giống như là mình cấy ghép implant thông thường ấy,
Thì đối với những trường hợp mà có nâng xoang ghép xương thì chúng ta cần phải có những cái chăm sóc khác hơn.
Các bạn để ý đó là khi mà chúng ta vén cái màng xoang lên như vậy thì cái màng xoang thường nó sẽ khá là căng.
Cho nên chúng ta sẽ phải tránh những cái vận động mà nó sẽ tạo ra áp lực lớn lên cái màng xoang.
Để tránh gây thủng cái màng xoang thứ phát.
Tức là sau khi chúng ta cấy ghép nâng lên nó đã không thủng rồi.
Nhưng nếu chúng ta vận động quá mạnh hoặc là tham gia vào những cái vận động mà nó tạo ra áp lực cho cái thành xoang ấy.
Thì nó cũng sẽ khiến cho cái phần xoang.
Màng xoang nó sập xuống và có thể gây ra thủng xoang thứ phát.
Một số vài cái vận động mà mình cần phải tránh.
Ví dụ như là mình cần tránh những cái vận động quá mạnh.
Hoặc là chơi tennis, bơi lội.
Thì những cái vận động đó nó sẽ khiến cho cái màng xoang của mình nó sẽ phập phồng trong quá trình mà mình cử động.
Cái kiêng khem thứ hai đó là nên kiêng đi máy bay.
Cái thời gian mà mình kiêng nó sẽ thường là khoảng 2 tháng.
2 tháng đầu tiên sau khi cấy đó là thời gian mà cái xương ghép nó chưa ổn định.
Và cái màng xoang nó chưa cố định tại một vị trí.
Sau 2 tháng thì mình có thể tham gia các hoạt động đó một cách bình thường.
Hy vọng với những kiến thức tôi vừa chia sẻ trên đây sẽ giúp cho các bạn hiểu rõ hơn về kỹ thuật nâng xoang.
Cũng như là những lợi ích của việc nâng xoang ghép xương trong cấy ghép implant.
Nó sẽ giúp cho cái việc implant của mình nó sẽ tốt hơn và có tỷ lệ thành công cao hơn như thế nào.